Tối qua ngày 7 tháng 5, đại diện Bộ Tài chính cho biết kết quả kiểm tra tại các điểm kho dự trữ của 22 cục dự trữ nhà nước khu vực cho thấy.
Có 7 cục đã để cho các tổ chức cá nhân gửi gạo trong kho dự trữ của nhà nước, không đúng với quy định của luật dự trữ nhà nước.
Đó là các cục dự trữ nhà nước khu vực Hà Bắc, Đông Bắc, Bắc Thái, Hà Nội, Hà Nam Ninh, Bình Trị Thiên và Thanh Hóa.
Đã vi phạm quy định của Luật Dự trữ Nhà nước và văn bản hướng dẫn quản lý sử dụng tài sản là trụ sở làm việc, kho dự trữ quốc gia của Tổng cục Dự trữ Nhà nước.
Bộ Tài chính đã yêu cầu các đơn vị thuộc bộ triển khai ngay kiểm điểm trách nhiệm đối với tập thể cá nhân đã để xảy ra các sai phạm nêu trong kết quả kiểm tra.
Lãnh đạo Tổng cục Dự trữ Nhà nước và các vụ chức năng của Tổng cục trong việc thiếu kiểm tra, giám sát để xảy ra các sai phạm trên.
Tạm đình chỉ công tác để kiểm điểm làm rõ sai phạm đối với các cục trưởng, chi cục trưởng dự trữ nhà nước cho gửi hàng vào kho dự trữ nhà nước trái quy định.
Kiểm điểm trách nhiệm cá nhân của các cục dự trữ nhà nước và chi cục dự trữ nhà nước có liên quan đến các sai phạm trên.
Đoàn kiểm tra của Thanh tra Bộ Tài chính có trách nhiệm chuyển ngay hồ sơ vụ việc sai phạm sang cơ quan điều tra Bộ Công an để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.